Tại Hà Tĩnh, mưa lớn kèm theo gió giật mạnh đã gây không ít thiệt hại cho người dân.
Đặc biệt là tại các địa phương vùng biển và vùng sung yếu thấp trũng.
Tại Hà Tĩnh đã xuất hiện mưa rất to, cộng với gió giật mạnh đã khiến cho 13 ngôi nhà ở xã Xuân Phổ.
Huyện Nghi Xuân bị tốc mái hoàn toàn, nhiều ngôi nhà bị ngập, nhiều lồng bè nuôi cá của người dân.
Ở xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà bị chết do bị nước mặn xâm nhập. Hàng trăm hecta chè công nghiệp.
Ở huyện miền núi Hương Sơn cũng bị thiệt hại nặng do lũ quét dồn về.
Riêng các đoạn sạt lở đất tại quốc lộ 8A, đoạn km 82+300 và giải rác từ km 73 đến km 82.
Đã được san gạt, đào xúc. Tại một số điểm của các tuyến quốc lộ khác trên địa bàn.
Cũng xảy ra tình trạng sụt ta luy dương, đất tràn ra mặt đường.
Theo thống kê, tính đến 7 giờ ngày 19 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vẫn còn xảy ra ngập cục bộ 6.935.
Hectare diện tích lúa hẻ thu tại các địa phương.
Trong sáng hôm nay.
Mưa lớn vẫn xuất hiện, các địa phương đang tập trung thống kê và khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra.
Dự kiến phải mất một vài ngày tới, cuộc sống của người dân mới ổn định trở lại.